Vĩnh Phúc phải được coi là nơi khởi nguồn của đổi mới sáng tạo trong nông nghiệp nông thôn cũng như xây dựng đô thị.
Cần phải nói đi đôi với làm để tạo dựng niềm tin cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Tuy vậy, nhà đầu tư cũng cần phải có cam kết cụ thể là làm gì để nâng cao kim ngạch phát triển kinh tế tại tỉnh.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Vĩnh Phúc năm 2015.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh Vĩnh Phúc được quy hoạch vùng thủ đô có nhiều danh lam thắng cảnh.
Có những điều kiện cơ bản đã được xử lý giải quyết mà ít có nơi nào có được thuận lợi như thế.
Vì thế Vĩnh Phúc còn nhiều tiềm năng lợi thế chưa khai thác hết.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần có tầm nhìn đưa Vĩnh Phúc phát triển đúng tiềm năng thế mạnh vốn có của tỉnh.
Trung tâm kinh tế động lực Bắc Bộ và cả nước, một thành phố công nghiệp dịch vụ.
Một điểm đến hấp dẫn cho các nhà đầu tư, du khách và những ý tưởng sáng tạo.
Và tôi đề nghị Vĩnh Phúc phải được coi là nơi khởi nguồn của đổi mới, sáng tạo trong nông nghiệp, nông thôn cũng như xây dựng thành phố của chúng ta.
Việc đổi mới toàn diện là rất quan trọng, điểm chính là phải tạo niềm tin để đầu tư mạnh mẽ vào Vĩnh Phúc.
Phải làm tốt quy hoạch, kế hoạch, chiến lược.
Để tỉnh chúng ta phát triển bền vững, không mâu thuẫn với nhau trong phát triển.
Mâu thuẫn phát triển nhanh tốc độ cao mà không quy hoạch tốt, dễ chồng chéo mâu thuẫn nhau.
Cái này tôi tin là quý vị có thể làm tốt việc này.
Mà đó chính là cái việc lãnh đạo quản lý của nhà nước.
Thủ tướng đề nghị Vĩnh Phúc cần thực hiện nghiêm túc tinh thần chính quyền liêm chính.
Tạo phát triển chủ động đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh đã cam kết hỗ trợ nhiều chính sách khuyến khích nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Khi thực hiện các dự án đầu tư trên địa bàn tỉnh.